Theo thông tin từ Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước cho biết.
Trong 2 năm vừa qua, địa phương này đã có hơn 2.000 ha hồ tiêu bị chết.
Sự bất thường của thời tiết cùng với việc giá tiêu giảm sâu khiến cho cây tiêu không được người dân đầu tư.
Chăm sóc đúng mức dẫn đến bị bệnh chết.
Huyện Bù Đốp và Bù Gia Mập là hai địa phương có diện tích tiêu bị chết nhiều nhất của tỉnh Bình Phước.
Không chỉ hồ tiêu, hàng chục hecta diện tích điều trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Cũng bị nạn sâu đục thân phá hoại, gây thiệt hại lớn cho người nông dân.